Thưa quý vị, hôm nay ngày 9 tháng 10 năm 2020, đúng vào ngày này 53 năm về trước.
Một người anh hùng đã ra đi mãi mãi, nhưng tên tuổi của ông đã trở thành bất tử.
Đó là nhà hoạt động cách mạng Che Guevara, một người bạn lớn của nhân dân Việt Nam.
Hy sinh oanh liệt năm 39 tuổi, Che Guevara đã trở thành hình tượng của phong trào cộng sản và dân chủ toàn thế giới.
Đặc biệt, nhân dân ở Mỹ Latin coi ông là biểu tượng cuộc đấu tranh chống xâm lược của đế quốc Mỹ.
Chống quan liêu tham nhũng ở trong nước.
Cuộc đời huyền thoại của ông đã trở thành một biểu tượng của lòng dũng cảm.
Tinh thần quốc tế cao cả để các thế hệ mãi noi theo.
Bức chân dung này được bắt gặp ở mọi nơi, trên những con tem, đồng tiền hay những sản phẩm văn hóa.
Hình ảnh quá đỗi quen thuộc với nhân dân thế giới.
Người đàn ông có cặp mắt đen rực sáng dưới chiếc mũ đính ngôi sao.
Đây là bức chân dung của nhà cách mạng Che Guevara.
Người đã trở thành biểu tượng anh hùng thời đại của cuộc đấu tranh chống tư bản chủ nghĩa.
Và đại diện cho chủ nghĩa quốc tế cộng sản cao cả.
Che Guevara tên thật là Ernesto Guevara de la Serna, sinh năm 1928 tại Argentina.
Ông tốt nghiệp Đại học Y khoa Buenos Aires.
Năm 23 tuổi, ông cùng người bạn thân rong ruổi xe máy trên một hành trình dài.
Những trải nghiệm sâu sắc trong chuyến đi đã thôi thúc ông từ bỏ danh vọng của một bác sĩ.
Quyết tâm đem cả sinh mệnh đấu tranh cho tự do, cho bình đẳng.
và ấm no của những người dân bị áp bức trên thế giới.
Năm 1955, ông gặp lãnh tụ Fidel và ngọn lửa cách mạng trong ông được thắp lên rực cháy.
Cũng bắt đầu từ đây, Ernesto Guevara có bí danh là Che, cách gọi thân mật của người du kích anh hùng.
Ông tham gia vào cuộc đấu tranh cách mạng Cuba, đánh đổ chế độ độc tài Batista.
Năm 1959, cách mạng Cuba thành công.
Vì những công hiến của mình, Che đã được nhập quốc tịch Cuba và đảm đương nhiều trọng trách trong chính phủ cách mạng Cuba.
Không chỉ là người anh hùng của đất nước Cuba, Che Guevara còn là người bạn lớn của nhân dân Việt Nam.
Trong những năm Việt Nam kháng chiến chống Mỹ cứu nước, ông đã tích cực phát động phong trào ủng hộ nhân dân Việt Nam.
Đi tới thành lập Ủy ban Cuba đoàn kết với miền Nam Việt Nam, tổ chức tiền thân của Hội hữu nghị Cuba Việt Nam ngày nay.
Những năm sau ngày chiến thắng.
Che quyết định từ bỏ mọi chức vị để sang giúp đỡ phong trào du kích Bolivia.
Chia tay lãnh tụ Fidel, Che viết một lá thư.
Bức thư nổi tiếng được đích thân lãnh tụ Fidel đọc trước toàn thể dân chúng.
Tôi xin đọc bức thư của đồng chí Che Guevara.
Thưa đồng chí đồng bào.
Sứ mệnh trong cuộc cách mạng giải phóng Cuba của tôi đã hoàn thành.
Tôi xin gửi lời từ biệt tới các đồng chí, anh em và tất thảy mọi người, những người mãi mãi là đồng bào của tôi.
Vẫn còn có.
Nhiều vùng đất đang cần sự giúp đỡ khiêm tốn của tôi.
Và tôi sẽ đem đức tin của chúng ta, tinh thần cách mạng của chúng ta.
Với ý chí quyết tâm chiến đấu chống lại chủ nghĩa đế quốc ở bất kỳ nơi nào.
Và dù tôi có phải ra đi ở nơi không phải quê hương mình.
Thì ở những giây phút cuối cùng của cuộc đời, suy nghĩ của tôi vẫn luôn hướng về đồng bào tôi.
Không ai ngờ đó là những lời cuối cùng của vị anh hùng quả cảm ấy.
Sau trận đánh ác liệt với lính biệt kích Bolivia do Mỹ hậu thuẫn.
Che bị bắt và bị hành quyết.
Thi thể của ông đã bị chúng thủ tiêu để hình ảnh của người chiến sĩ cách mạng không còn lan tỏa khắp thế giới.
Nhưng trái lại, ra đi ở tuổi 39, Che đã mãi mãi trở thành huyền thoại.
Che Guevara hy sinh, nhưng những tư tưởng tiến bộ của ông về một xã hội mới vẫn sẽ sống mãi.
che guevara hy sinh nhưng những tư tưởng tiến bộ của ông về một xã hội mới sẽ sống mãi
Một bảo tàng lưu giữ những kỷ vật về Che Guevara đã được mở cửa để người dân tự.
Dù bao năm tháng có trôi qua thì cuộc đời sống trọn cho lý tưởng cao đẹp của ông vẫn sẽ tỏa sáng.
Người du kích anh hùng Che Guevara vẫn xuất hiện ở muôn nơi.
Và ở trong trái tim muôn người.